Nghiên cứu nhiễm COVID-19 nhẹ vẫn bị ảnh hưởng đến trí nhớ và khả năng chú ý.
Một nghiên cứu mới từ các chuyên gia của Đại học Oxford cho thấy.
Những người nhiễm COVID-19 nhẹ vẫn có thể bị ảnh hưởng đến trí nhớ và khả năng chú ý sau khi khỏi bệnh.
Các nhà khoa học từ Đại học Oxford của Anh đã tiết lộ rằng.
Những người nhiễm COVID-19 nhẹ và không mắc phải các hội chứng COVID-19 kéo dài khác.
Vẫn có biểu hiện suy giảm khả năng chú ý và trí nhớ trong 6 đến 9 tháng sau khi khỏi bệnh.
Kết quả trên được thu thập từ một nhóm gồm những người tham gia nghiên cứu.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín trước đó.
Nhưng không gặp bất kỳ triệu chứng kéo dài nào sau khi nhiễm bệnh.
Cũng như các lo ngại về sức khỏe khác sau khi hồi phục.
Theo đài RT, kết quả nghiên cứu cho thấy nhóm người này không khác nhiều.
So với nhóm người không bị nhiễm vào thời điểm thử nghiệm về các yếu tố như mức độ mệt mỏi.
Hay quên, thói quen ngủ hoặc sự lo lắng.
Những người này sau đó được yêu cầu thực hiện một loạt các bài tập.
Về các hoạt động cần thiết cho cuộc sống hàng ngày, chẳng hạn như duy trì.
Sự chú ý, lập kế hoạch, các hoạt động về trí nhớ và suy luận.
Kết quả thu nhận được cho thấy những người tham gia thực hiện tốt hầu hết các nhiệm vụ.
Song lại gặp vấn đề trong việc nhớ lại ký ức cá nhân trong khoảng thời gian tối đa 6 tháng.
Sau khi hồi phục, họ cũng gặp phải sự suy giảm khả năng duy trì sự chú ý.
Theo thời gian cho đến 9 tháng.
Điều ngạc nhiên là mặc dù những người khỏi COVID-19 này đều không có bất kỳ.
Một triệu chứng nào nữa vào thời điểm thử nghiệm.
Nhưng họ lại bị suy giảm khả năng chú ý và trí nhớ.
các chuyên gia cho biết không thể tránh được nguy cơ bị covid mười chín kéo dài

COVID-19 kéo dài. Theo trang tin Times of India, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm người Mỹ, cố vấn y tế Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci cho biết, COVID-19.
Kéo dài có thể xảy ra ở người nhiễm bất kể biến thể nào, không phân biệt chủng Delta hoặc Beta.
hoặc bây giờ là Omicron.
Ông nói thêm, nên luôn lưu ý rằng có từ 10 đến 30% số người nhiễm COVID-19 có triệu chứng.
Sẽ tiếp tục có các triệu chứng dai dẳng, theo Times of India.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cũng tuyên bố rằng.
Ngay cả những người không có triệu chứng cũng có thể mắc tình trạng hậu covid mười chín.
Họ giải thích những tình trạng này có thể biểu hiện dưới các dạng khác nhau.
Và kết hợp với các vấn đề sức khỏe trong những khoảng thời gian khác nhau.
Bệnh nhân covid mười chín có thể không có triệu chứng hoặc mắc bệnh từ nhẹ đến trung bình.
Các triệu chứng có xu hướng giảm dần trong vòng 2 đến 3 tuần sau khi các triệu chứng khởi phát.
Tuy nhiên, một số người vẫn tiếp tục gặp phải các triệu chứng kéo dài hơn 4 tuần trở lên.
Ngay cả sau khi đã xét nghiệm âm tính, theo Times of India.
Các triệu chứng phổ biến có thể tồn tại trong thời gian dài là khó thở.
Mệt mỏi, khó tập trung, mất ngủ và đầu óc lơ mơ.
Một số người cũng bị thay đổi hoặc mất hoàn toàn mùi và vị.
Vaccine COVID-19 không ngăn được chứng COVID-19 kéo dài ở những người nhiễm COVID-19 đột phá.
Sau khi đã tiêm chủng đầy đủ, đặc biệt là người trên 60 tuổi.
Giai đoạn hồi phục là giai đoạn quan trọng vì nó cần được chăm sóc cẩn thận.
Cho dù mệt mỏi dai dẳng, cũng hãy cố gắng vận động với cường độ vừa phải.
Hãy dành thời gian để cơ thể được chữa lành, uống nhiều nước và ăn những thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Giúp cung cấp năng lượng dồi dào, tiếp tục theo dõi các triệu chứng và giữ liên lạc với bác sĩ.
Khi nào f khỏi bệnh cần khám hậu covid mười chín?
Chia sẻ trên VTC News, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 2 tp Hcm cho biết.
Hậu Covid-19 thường xảy ra với những người bệnh nặng, nằm thở máy, hồi sức kéo dài mới phải khám và điều trị.
Nếu người khỏi bệnh thấy có hiện tượng rụng tóc, mất ngủ, đau nhức, có thể tự điều trị tại nhà.
Trường hợp rụng tóc, bạn chỉ cần uống vitamin nhóm B.
Mất ngủ do stress, căng thẳng có thể sử dụng thuốc ngủ thảo dược và tập thiền.
Đau nhức ở đâu đó thì uống thuốc giảm đau.
Ho nhẹ thì sử dụng thuốc ho thông thường.
Còn nếu mất khứu giác thì tập ngửi tinh dầu 2 đến 3 lần mỗi ngày.
Quan trọng là lắng nghe cơ thể mình để giải quyết, chứ đừng quá lo lắng về hậu COVID-19, bác sĩ Khanh nói.
Kiểm tra những kết quả khám phá của các đồng nghiệp mình.
Tiến sĩ Stephen Burgess thuộc đơn vị thống kê sinh học MRC tại Đại học Cambridge cho rằng điều này không phải là ngẫu nhiên.
Sự khác biệt giữa nhóm nhiễm COVID-19 và không nhiễm bệnh về một số thước đo cụ thể về khả năng nhận thức được xem xét trong nghiên cứu này là rất nổi bật.
Đặc biệt là vấn đề trí nhớ bị trì hoãn và khả năng thực hiện các nhiệm vụ một cách chính xác khi mệt mỏi, tiến sĩ Burgess nhận định.
Trước đây, đã có một vài nghiên cứu chỉ ra rằng sau khi nhiễm COVID-19 cấp tính.
Một số bệnh nhân tiếp tục gặp phải các triệu chứng về nhận thức như khó tập trung, hay quên và mệt mỏi.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn không rõ liệu những người nhiễm bệnh nhẹ hoặc không gặp triệu chứng nào có bị ảnh hưởng đến hoạt động nhận thức sau khi nhiễm hay không.
Theo ông, lo lắng nhất của người hậu COVID-19 là đọc quá nhiều thông tin tiêu cực.
Cộng thêm nhiều yếu tố khác tác động có thể khiến họ bị trầm cảm, rối loạn lo âu.
Có người phải khám tâm thần, sử dụng thuốc vì không tự giải thoát được vấn đề qua tập luyện hay giải stress.
Sau khi khỏi covid mười 19, chúng ta sẽ thấy mệt mỏi, đau nhức nhưng rồi sẽ hồi phục.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh cho biết và nói thêm rằng.
F nhẹ khỏi bệnh, không có triệu chứng gì liên quan sau đó thì không phải khám hậu covid mười chín.
Theo Dinh, ngày 17 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái ban hành quy định mới về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người về từ nơi khác.
Địa phương này quy định người về từ vùng đỏ và cam đã tiêm đủ liều vaccine thì phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 3 lần và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phải cách ly tại nhà mười bốn.
Ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 4 lần và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Nếu về Yên Bái từ vùng vàng, người dân cách ly tại nhà 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Còn người về từ vùng xanh, Yên Bái yêu cầu tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Với các quy định trên, Yên Bái đang là tỉnh có chính sách khắt khe nhất ở miền Bắc đối với người về quê.
Cùng lúc, sau phản ánh của báo chí, sự lên tiếng của chuyên gia và người dân suốt một tuần qua.
Nhiều địa phương vẫn giữ quy định cách ly với người về quê ăn Tết mà chưa có sự điều chỉnh, một số địa phương ban hành thêm quy định mới.
Hưng Yên yêu cầu người từ nơi khác về quê phải có xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Đồng thời, không phân biệt là về từ vùng nào, người dân đã tiêm đủ hai mũi phải tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu chưa tiêm đủ thì cách ly 14 ngày.
Quyết định được đưa ra khi liên tục trong 2 tuần qua, địa phương có số ca mắc trung bình trên 300 ca trên ngày.
Dù vậy, chính sách này của Hưng Yên có thể làm ảnh hưởng tới lượng lớn người dân.
Từ địa phương đang làm việc ở Hà Nội, Bắc Ninh và nhiều nơi khác có mong muốn về quê.
Cùng quy định trên, Phú Thọ yêu cầu người từ nơi có cấp độ dịch 1 và 2, vùng xanh và vàng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Người về từ vùng đỏ và cam được yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai trong vòng 72 giờ.
Và cách ly tại nhà 7 đến 14 ngày, tùy theo trường hợp tiêm đủ hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine.
Trong khi đó, một số địa phương như Hải Phòng, Hải Dương, Tuyên Quang.
Yêu cầu cách ly tại nhà với người về từ vùng cam và đỏ.
Riêng Lào Cai, Hà Nam, Nam Định chỉ cách ly với người về từ vùng đỏ.
Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Bắc Ninh, Ninh Bình vẫn nới rộng quy định với người dân.
Khi chỉ yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Không cần cách ly, kể cả với người về từ vùng có nguy cơ ở cấp độ 3 và 4.
Dù vậy, ba địa phương trên khuyến khích người dân hạn chế tụ tập đông người để ăn uống, hội họp.
Mừng xuân ở cả trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Thanh Hóa yêu cầu người đến nơi cấp độ 3 và 4 tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Người từ vùng có dịch thuộc cấp độ 1 và cấp độ 2 không bị cách ly, không bắt buộc xét nghiệm.
Chỉ cần khai báo y tế, thực hiện 5K và theo dõi sức khỏe.
Thời gian qua, một số văn bản và quy định chống dịch của Thanh Hóa gây dư luận trái chiều.
Tỉnh này từng có văn bản khuyến cáo người dân không về quê ăn Tết.
Đồng thời, quyết định của xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa gây tranh cãi.
Khi khóa cửa một số nhà dân có người từ nơi khác trở về.
Sau phản ánh của báo chí, các quyết định trên đã được điều chỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Thiệu Hóa đã chấn chỉnh, chỉ đạo xã mở khóa cho hộ có người cách ly.
Và khẳng định đây không phải là chủ trương chung của địa phương.
Trong khi đó, ba địa phương miền Trung khác là Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Yêu cầu người đã tiêm đủ liều vaccine về từ vùng đỏ và vàng vẫn phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Người chưa tiêm vaccine cách ly 14 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Đắk Lắc, Phú Yên, Lâm Đồng không quy định cách ly với người về quê ăn Tết.
Dù ở bất cứ địa phương nào về.
Tương tự, nhiều địa phương Nam Bộ như Cà Mau, Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ, Vĩnh Long, Kiên Giang.
Vẫn áp dụng quy định thông thoáng, thích ứng an toàn, không quy định cách ly người về từ tỉnh, thành phố khác.